Sau khi biểu quyết thông qua hai dự án luật với đa số các đại biểu tán thành.
Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật cư trú sửa đổi.
Theo các đại biểu, hiện nay việc cấp quản lý giấy tờ cư trú đã lạc hậu.
Chưa đáp ứng được yêu cầu của sự phát triển và hội nhập.
Việc thay thế phương thức quản lý dân cư từ phương thức thủ công bằng sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú sang quản lý điện tử là đúng đắn và phù hợp với yêu cầu quản lý dân cư trong tình hình mới.
Tuy nhiên, dự kiến luật có hiệu lực vào ngày 1 tháng 7 năm 2021 thì theo các đại biểu là chưa khả thi. Phương thức quản lý cư trú mới chỉ có thể được vận hành thông suốt trên cơ sở tất cả công dân Việt Nam đã được cấp số định danh cá nhân. Nhưng thực tế sau hơn 4 năm triển khai thực hiện theo tờ trình của Chính phủ, đến nay mới có hơn 18 triệu công dân được cấp số định danh cá nhân và được dự kiến đến hết tháng 12 năm 20 sẽ hoàn thành việc xác lập số định danh cá nhân cho toàn bộ công dân Việt Nam với gần 80 triệu công dân còn lại. Và nếu vẫn cứ tiến độ này thì tôi thấy là khó khả thi.
Tại quyết định 896 hay còn gọi là đề án 896 do Thủ tướng phê duyệt.
Với mục tiêu giảm các loại thủ tục hành chính phiền hà cho người dân.
Thì có trên 80 thủ tục hành chính yêu cầu xuất trình giấy khai sinh và đăng ký kết hôn của công dân.
Trong khi đó, sau hơn 5 năm kể từ khi luật căn cước công dân được Quốc hội thông qua.
Với dự kiến đầu tư hơn 3 tỷ.
Để xây dựng dữ liệu quốc gia về dân cư và đến tháng 12 năm 2020 mới hoàn thành để vận hành.
Hiện nay Bộ Công an đang đề xuất việc cho lùi thời gian khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Cho đến khi hoàn thành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tức là thời điểm cụ thể đến bao giờ thì chưa thấy rõ ràng.
Trong điều kiện như vậy, có thể thấy việc dự kiến áp dụng luật cư trú đối với phương thức quản lý mới.
Dựa trên nền tảng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Từ ngày mùng 1 tháng 7 năm 2021 như tờ trình của Chính phủ là khó có thể thực hiện được.
Đất nước vừa trải qua đại dịch COVID-19, kinh tế đang đối mặt với nhiều khó khăn.
Đại biểu nhận định việc bố trí 3.000 tỷ cho Bộ Công an như theo đề án 896.
Để hoàn thành việc này là khó khăn.
Vì vậy, các đại biểu đề nghị cần có lộ trình giải pháp thực hiện đồng bộ.
Không sẽ tự gây khó cho chính nhà nước và người dân.